Trước tình trạng người dân từ các tỉnh thành phố tự phát di chuyển về An Giang.
Địa phương này vẫn giữ nguyên quan điểm tập trung khống chế các ổ dịch trên địa bàn tỉnh.
Không có chủ trương tiếp nhận người dân từ các tỉnh thành phố di chuyển tự do về quê.
Riêng đối với những trường hợp người dân tự phát đã về đến cửa ngõ của tỉnh.
Thì tỉnh chỉ tiếp nhận duy nhất trong ngày 1 tháng 10.
Chiều qua, sau khi tiếp nhận thông tin có hàng trăm người dân từ các tỉnh, thành phố tự do di chuyển.
Về đến cửa ngõ tỉnh An Giang, công an tỉnh này đã chủ động phối hợp với các ngành chức năng.
Hướng dẫn người dân đến các địa điểm tập trung để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, lực lượng công an còn tổ chức phát cơm, bánh mì, sữa và nước uống miễn phí cho người dân.
Đảm bảo cho người dân không bị đói khát trong thời gian chờ những chủ trương, giải pháp của tỉnh.
Theo thống kê sơ bộ, có khoảng 2.800 người dân trong và ngoài tỉnh về đến cửa ngõ tỉnh An Giang.
Đã được đưa vào các điểm tập trung để sang lọc, bố trí cách ly hợp lý.
Đồng thời tổ chức test nhanh COVID-19 ngay trong đêm.
Các trường hợp âm tính thì bàn giao cho các huyện, thị xã, thành phố đưa về địa phương bố trí điểm tập trung và cách ly.
Nếu có các trường hợp nghi nhiễm covid mười chín, thành phố Long Xuyên sẽ giữ lại để theo dõi, điều trị.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé